Hướng đến kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an hỗ trợ.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiến hành khởi công xây dựng và sửa chữa 12 ngôi nhà tình nghĩa tặng các gia đình liệt sĩ.
Người có công cách mạng trên địa bàn với tổng kinh phí 450 triệu đồng.
Được biết, thông qua các đợt quyên góp một ngày lương của cán bộ, chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Đến nay, Công an Thừa Thiên Huế đã huy động được hơn 4,5 tỷ đồng để xây dựng 147 ngôi nhà tình nghĩa.
Hỗ trợ khó khăn đột xuất cho hàng trăm trường hợp khác và đang nhận nuôi dưỡng suốt đời 6 bà mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn.